Chính thức khởi công xây dựng từ tháng 10 năm 2016, đến nay một số hạng mục của dự án mở rộng nâng cấp.
Cửa khẩu quốc tế Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã hoàn thành và đưa vào sử dụng, đáp ứng nhu cầu đi lại.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho du khách, nhân dân hai nước xuất nhập cảnh.
Ước tính trung bình mỗi ngày có trên 15.000 lượt người qua lại tại cửa khẩu Móng Cái.
Trong đó, khách Trung Quốc du lịch Móng Cái trong ngày và khách dùng hộ chiếu xuất nhập cảnh.
Đạt trung bình trên 7.000 người mỗi ngày.
Để đáp ứng nhu cầu du khách chờ nhập cảnh tại đây, dịp 30 tháng 4 vừa qua.
Hạng mục nhà chờ nhập cảnh tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái với diện tích trên 343 m2.
Đạt tiêu chuẩn 500 chỗ ngồi đã được đưa vào sử dụng.
Trước kia khi cửa khẩu quốc tế Móng Cái chưa được triển khai dự án nâng cấp mở rộng cửa khẩu.
Với lượng nhân dân và du khách rất đông, không đáp ứng yêu cầu hoạt động xuất nhập cảnh.
Được sự quan tâm của Trung ương cũng như của tỉnh, thành phố đã triển khai dự án mở rộng cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Sau đó xây dựng hai khối nhà chờ cùng sửa chữa lại hệ thống nhà làm việc của liên ngành cửa khẩu.
Trong thời gian qua đã đưa vào giai đoạn 1 hoạt động nhà chờ nhập cảnh.
Và qua thời gian hoạt động cho thấy rất hiệu quả, nhân dân du khách có nơi nghỉ chân rồi chờ làm thủ tục.
Trong thời gian tới, khi hai nhà chờ xuất nhập cảnh đi vào hoạt động sẽ góp phần tích cực.
Trong việc thúc đẩy phát triển du lịch, đáp ứng tốt nhu cầu của nhân dân cũng như khách du lịch chờ làm thủ tục và tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Đến thời điểm hiện tại, đơn vị thi công cơ bản hoàn thiện khu nhà làm việc.
Trạm kiểm soát xuất cảnh phần mở rộng và khu nhà chờ bên xuất cảnh.
Dự kiến toàn bộ dự án sẽ bàn giao đưa vào sử dụng trong năm 2017.
Khi hoàn thành sẽ góp phần lưu thông nhanh gọn, thông thoáng, chính xác.
Giảm ùn tắc cục bộ vào những giờ cao điểm cho người và hàng hóa.